Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 29 tháng 11, tại ngõ 8 Bùi Ngọc Dương, quận Hai Bà Trưng.
Thành phố Hà Nội vừa xảy ra một vụ cháy lớn do xe chở bình ga gây ra.
Lực lượng chức năng đã phải huy động nhiều phương tiện để có thể dập lửa và đề phòng cháy lan.
Người dân cho biết trong lúc bốc xếp hàng, nhân viên đã đánh rơi một bình ga xuống đất khiến cho bình ga.
Rò rỉ và bắt lửa. Lửa sau đó đã bao trùm xe tải chở ga và cửa hàng ga nằm gần đó.
Khoảng 10 xe chữa cháy đã được điều đến hiện trường. Đến 11 giờ, hỏa hoạn được dập tắt hoàn toàn.
Vụ việc không gây thiệt hại về người. Trước đó vào ngày 20 tháng 11, một vụ cháy va chạm giữa xe ô tô.
Và xe chở ga tại ngã tư Lê Văn Lương, Nguyễn Ngọc Vũ. Vụ va chạm cũng đã khiến cho bình ga trên xe máy.
Rơi xuống đường là phát nổ làm cháy các phương tiện.